Kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm thực hiện di chúc của người.
Triển lãm ảnh về dấu ấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong các hoạt động đối ngoại.
Đã được tổ chức tại thành phố Dhaka của nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Triển lãm trưng bày những hình ảnh tư liệu về quá trình bôn ba ở nước ngoài, đi tìm đường cứu nước.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các hoạt động tiếp xúc đối ngoại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với lãnh đạo các nước trên thế giới, đặc biệt là ở khu vực Nam Á và Đông Nam Á.
Thông qua những bức ảnh tư liệu quý giá, người dân Bangladesh nói riêng và bạn bè quốc tế nói chung.
Có cơ hội hiểu hơn về tư tưởng ngoại giao vì hòa bình, hữu nghị, hợp tác của người.
Từ đó giúp bạn bè quốc tế hiểu hơn về đường lối đối ngoại của Việt Nam.
Cũng như góp phần tăng cường quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam với Bangladesh và các nước trên thế giới.
Triển lãm thu hút đông đảo sự tham gia của lãnh đạo các bộ ngành của Bangladesh.
Đại sứ, trưởng các cơ quan đại diện ngoại giao và các tổ chức quốc tế tại Bangladesh.
Triển lãm cũng có sự tham gia đông đảo của người dân Bangladesh nói chung.
Và cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại Bangladesh nói riêng.